Tổng cục Thống kê cho biết, cán cân thương mại hàng hóa tính chung 8 tháng đầu năm 2016 xuất siêu 2,45 tỷ đô la Mỹ.
Về thị trường xuất khẩu 8 tháng, Hoa Kỳ vẫn là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam với gần 25 tỷ đô la Mỹ, tăng 13% so với cùng kỳ năm trước.
Tiếp đến là EU với gần 22 tỷ đô la Mỹ, Trung Quốc 12 tỷ đô la Mỹ, Nhật Bản gần 10 tỷ đô la Mỹ, Hàn Quốc 7 tỷ đô la Mỹ.
Riêng xuất khẩu sang ASEAN đạt hơn 11 tỷ đô la Mỹ, giảm 10% do xuất khẩu dầu thô sang thị trường này giảm mạnh.
Ở chiều ngược lại, kim ngạch hàng hóa nhập khẩu tháng 8 ước tính đạt 15 tỷ đô la Mỹ, tăng 4,6% so với tháng trước.
Trong đó khu vực kinh tế trong nước đạt hơn 6 tỷ usd, khu vực FDI đạt gần 9 tỷ usd.
Tính chung 8 tháng đầu năm, kim ngạch hàng hóa nhập khẩu ước tính đạt gần 111 tỷ đô la Mỹ, giảm 0,3% so với cùng kỳ năm trước.